Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Và quyết định tạm giữ đối với đối tượng Nguyễn Văn Thuẩn, trú tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Để điều tra về hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Từ tháng 5 năm 2018, Thuẩn làm giám sát vận hành cho công ty chuyển phát GNT Express chi nhánh Nha Trang.
Nên có hiểu biết về phần mềm quản lý nhân sự của công ty GNT.
Lợi dụng cơ chế nhận tiền thu hộ của sàn điện tử Shopee.
Cụ thể là khi người mua xác nhận đã nhận hàng trên Shopee.
Thì lập tức Shopee sẽ ứng tiền thanh toán cho gian hàng đã bán sản phẩm và thu lại số tiền đó từ công ty GNT.
Từ ngày 28 tháng 5 đến ngày 31 tháng 5, Thuẩn mượn tài khoản ngân hàng của người quen.
Rồi tự lập ra và sử dụng ba tài khoản người bán tạo ra các sản phẩm ảo trên gian hàng.
Sau đó sử dụng 4 tài khoản người mua để đặt 34 đơn hàng ảo.
Chủ yếu là các sản phẩm điện thoại.
Phụ kiện, đồ gia dụng đắt tiền.
Bằng hình thức trên, Thuần đã chiếm đoạt chót lọt số tiền gần 1 tỷ đồng.